Tờ Wall Street Journal đưa tin phong trào Hamas ở dải Gaza đã bác bỏ đề xuất của Israel.
Về một lệnh ngừng bắn kéo dài một tuần ở Gaza để đổi lấy tự do của khoảng 40 con tin.
Bao gồm tất cả phụ nữ và trẻ em mà nhóm này vẫn đang giam giữ.
Thủ lĩnh chính trị của Hamas, ông Ismail Haniyeh nói với các quan chức tình báo ở Cairo, Ai Cập rằng.
Nhóm sẽ không thỏa thuận về vấn đề thả con tin Israel cho đến khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Hamas đã từ chối lời đề nghị của Israel về việc tạm dừng các hoạt động trên bộ và trên không ở Gaza.
Trong một tuần và cho phép viện trợ nhân đạo tiếp tục vào lãnh thổ, đổi lấy việc giải thoát 40 con tin.
Hamas cũng nói rằng phải trả tự do cho toàn bộ hàng nghìn tù nhân Palestine để đổi lấy trên 100 con tin còn lại ở Gaza.
Trước đó, ngày 19 tháng 12, Tổng thống Israel cho biết nước này sẵn sàng tham gia một thỏa thuận ngừng bắn nữa.
Ở dải Gaza do nước ngoài làm trung gian nhằm giải cứu các con tin.
Và tạo điều kiện cho viện trợ hơn vào Gaza.